Tại Hà Nội, Tòa án Nhân dân tối cao tổ chức hội nghị về chiến lược cải cách tư pháp trong Tòa án Nhân dân định hướng đến năm 2020.
Tham gia hội thảo có Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Cùng nhiều nhà khoa học, chuyên gia trong lĩnh vực tư pháp.
Phát biểu khai mạc hội thảo, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình nhấn mạnh.
Nghị quyết số 49 về chiến lược cải cách tư pháp đã xác định tòa án có vị trí trung tâm và xét xử là hoạt động trọng tâm.
Trong thời gian qua, hệ thống tòa án đã có những bước phát triển mới, đạt được những thành tích quan trọng.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được nêu trên, nền tư pháp nước ta vẫn còn một số tồn tại.
Như chưa đáp ứng đầy đủ yêu cầu và mong muốn của người dân, còn lạc hậu so với mặt bằng chung của thế giới.
Niềm tin của người dân vào nền tư pháp chưa cao.
Do đó, để chuẩn bị cho việc tổng kết thực hiện nghị quyết số 49 và góp ý văn kiện đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Tòa án nhân dân tối cao tổ chức hội nghị định hướng để cải cách trong thời gian tới.
Lắng nghe các ý kiến đóng góp nhằm xây dựng ngành tòa án đáp ứng tốt chiến lược cải cách tư pháp, định hướng đến năm 2030.